Sáng nay, đội cảnh sát giao thông Rạch Chiếc, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh.
Đã chặn bắt thành công nhóm quái xế ở cửa ngõ tp Hcm, tạm giữ 5 phương tiện của nhóm này.
Trước đó tại tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương, lực lượng cảnh sát giao thông phục kích.
Chặn bắt 9 thanh thiếu niên cùng các phương tiện. Nhóm quái xế khai trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã liên lạc qua mạng xã hội.
Rồi đến tối ngày hôm qua kéo về tuyến quốc lộ 51 thuộc địa bàn Đồng Nai để so kè tốc độ.
Sau màn vui chơi tốc độ, nhóm quái xế về dàn hàng ngang dọc đường, nẹt pô trên quốc lộ 1 và bị lực lượng cảnh sát giao thông chặn bắt.